Từng có tiền án về tội cướp tài sản, giết người.
Đối tượng La Xuân Vinh, 29 tuổi, trú tại phường 4 thành phố Đà Lạt.
Vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang vì tàng trữ ma túy.
Trong quá trình tuần tra trên đường Phan Bội Châu.
Tổ công tác bất ngờ kiểm tra La Xuân Vinh đang điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Phát hiện trong người Vinh có một túi ni lông màu đen chứa chất tinh thể màu trắng.
Tại cơ quan công an, Vinh khai nhận bản thân là đối tượng nghiện ma túy.
Và túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng là ma túy đá mua về để sử dụng.
Ngoài ra đối tượng từng có tiền án về tội cướp tài sản, giết người.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn là bịa đặt có quan hệ với nhiều lãnh đạo có thể tách thửa đất.
Đối tượng Nguyễn Công Hiếu, 28 tuổi, trú tại xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê khởi tố, bắt tạm giam.
Theo điều tra vào ngày 25 tháng 6 năm 2021, Hiếu đi chơi và gặp một người đàn ông kể về việc đang cần tách thửa đất.
Vì đang nợ nần nên Hiếu đã bịa ra lý do quen biết nhiều lãnh đạo thành phố Đà Nẵng, từng tách thửa nhiều lô đất nhanh gọn.
Nạn nhân tin tưởng nên đưa bản gốc giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại thửa đất một trăm hai.
Ở địa bàn phường Hòa An, quận Cẩm Lệ cùng các giấy tờ có liên quan.
Và tổng số tiền là 107 triệu đồng cho Hiếu.
Sau thời gian dài hứa hẹn, Hiếu vẫn không tách thửa đất nên nạn nhân đã đến cơ quan công an tố cáo.
Tại cơ quan công an, Hiếu thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Cơ quan điều tra đề nghị các nạn nhân khác của Hiếu liên hệ để được giải quyết.
Tối ngày 16 tháng 7, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến kiểm tra công tác chuẩn bị tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Hai mươi tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022 và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đi cùng đoàn công tác có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Lễ kỷ niệm sẽ được tổ chức tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia và truyền hình trực tiếp trên sóng VTV1, Đài Truyền hình Việt Nam và truyền hình INTV.
Tại lễ kỷ niệm, lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ vinh dự được tặng thưởng huân chương Hồ Chí Minh vì những công lao to lớn.
Có nhiều thành tích xuất sắc, đóng góp vào sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Ba đơn vị và cá nhân liệt sĩ Thao Văn Xúa, nguyên trưởng công an xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Vinh dự được trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cùng với đó, nhiều cá nhân tập thể thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ được nhận các phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Cũng tại lễ kỷ niệm, 60 gương cảnh sát nhân dân tiêu biểu đại diện cho toàn lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam sẽ được tôn vinh.
Sau buổi lễ tổng duyệt, Bộ trưởng Tô Lâm đã có buổi họp với các thành viên Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các đơn vị tiếp thu những ý kiến đóng góp từ thành viên ban tổ chức.
Kịp thời có những điều chỉnh thích hợp, đảm bảo yêu cầu về nội dung đã đề ra.
Tiếp tục chú trọng công tác đảm bảo an ninh trật tự, nâng cao tinh thần trách nhiệm của từng đơn vị.
Đảm bảo lễ kỷ niệm diễn ra thành công tốt đẹp, lan tỏa ý nghĩa.
Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh phá thành công chuyên án.
Bắt một đối tượng, thu 10 bánh heroin và 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Sáng ngày 16 tháng 7 tại khu vực bản Cang, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác phối hợp đã bắt quả tang đối tượng Lầu A Co sinh năm 1995.
Chú xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm 10 bánh heroin, 18.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động.
Bước đầu đấu tranh khai thác, Lầu A Co khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng ở Myanmar.
Đang mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Điệp.
Sinh năm 1993, trú tại khu 4, phường Phú Thứ, thị xã Kinh Môn về tội cố ý gây thương tích. Vào khoảng 17.

Với việc quy định chế tài cụ thể như lần này thì nhiều người dân ủng hộ vì tính cần thiết của việc phân loại rác thải nguồn đối với môi trường hiện nay.
Nhưng bên cạnh đó vẫn còn không ít băn khoăn và trăn trở.
Gia đình bà Lê Thị Ninh đã có thói quen phân loại rác thải từ lâu.
Tuy nhiên, chỉ dừng ở mức phân loại các loại rác thải có thể tái sử dụng, tái chế.
Khi nghe về quy định mới, bà rất ủng hộ và dự định sẽ mua thêm một chiếc thùng rác để phục vụ việc phân loại rác trong gia đình.
Việc phân loại rác tại nguồn này.
Theo tôi là tôi rất ủng hộ vì rất cần thiết.
Bởi thứ nhất là đảm bảo cho công tác vệ sinh môi trường được tốt.
Cái vấn đề thứ hai là tăng cái nguồn vật liệu cho việc tái chế.
Và cái thứ ba là giảm được cái nhân công cho cái công tác vệ sinh môi trường của đô thị cũng như là chung của cả nước.
Phân loại rác từ nguồn nếu được thực hiện hiệu quả.
Không chỉ góp phần tiết kiệm tài nguyên mà còn giúp giảm nguồn rác thải ra môi trường và giảm chi phí cho công tác thu gom, xử lý.
Đặc biệt là khi nền kinh tế đang hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế tuần hoàn.
Việc quy định phân loại rác thải tại nguồn và có chế tài xử phạt là cần thiết để người dân nâng cao nhận thức và thay đổi hành vi.
Cái nan giải rất lớn là từ nhiều năm nay chúng ta là cái chuyện không phân loại được rác.
Mà đã không phân loại được rác thì không thể nào làm kinh tế tuần hoàn được, ta không thể tái chế được.
Cho nên cái việc đấy là tôi cho là bây giờ vấn đề đầu tiên là chúng ta phải làm thế nào đấy.
Giáo dục ý thức người dân, nâng cao cái nhận thức cho các cấp quản lý rằng cái việc mà phân loại rác là vấn đề vô cùng quan trọng.
Theo quy định, bắt đầu từ ngày 25 tháng 8 tới đây, hộ gia đình, cá nhân không phân loại chất thải rắn sinh hoạt.
Và không sử dụng bao bì chứa chất thải rắn sinh hoạt theo quy định có thể bị phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Tuy nhiên, không ít người dân vẫn băn khoăn về việc sẽ thực hiện quy định này như thế nào.
Cái băn khoăn thứ nhất là bây giờ.
Mà phân loại rác tại cơ sở gia đình thì chúng tôi chắc cũng như nhiều người dân là không biết là phải phân loại như thế nào.
Liệu chúng tôi có được hướng dẫn hay không?
Cái thứ hai mà khi được hướng dẫn rồi, chúng tôi phân loại rác ở cơ sở làm tốt.
Thì cái cung đoạn tiếp theo là thu gom đến những nơi tập kết thì có tiếp tục làm tốt hay không?
Mỗi ngày, các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh phát sinh hàng nghìn tấn rác thải, hầu hết đều không được phân loại.
trong khi đó phần lớn rác thải
Phần lớn rác thải sinh hoạt hiện nay được xử lý theo phương án chôn lấp, gây gia tăng nguy cơ ô nhiễm môi trường, lãng phí quỹ đất.
Việc phân loại rác tại nguồn là giải pháp quan trọng.
Tuy nhiên, làm thế nào để việc này hiệu quả thì lại còn rất nhiều việc phải làm ngay.
Ma túy vẫn đang len lỏi sâu vào xã hội của chúng ta và tội phạm về ma túy thì tìm mọi cách để đưa chất độc này vào con người.
Nếu như trước đây, trong các vụ án ma túy, lực lượng chức năng chỉ thu được vài bánh heroin.
Vài kg ma túy tổng hợp thì hiện nay số lượng này lên tới hàng trăm bánh, hàng chục kg.
Cùng với số lượng ma túy tăng lên thì các đối tượng phạm tội cũng ngày càng trở nên liều lĩnh, manh động với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trong thời gian gần đây, tình hình tội phạm về ma túy có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhưng với quyết tâm đấu tranh cao, giữ vững an ninh trật tự, giữ gìn cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã không ngừng nỗ lực và liên tiếp lập được nhiều chiến công xuất sắc. Trong 6 tháng.
Đầu năm 2022, trên địa bàn toàn tỉnh, lực lượng chức năng đã bắt giữ trên 310 vụ, gần 590 đối tượng phạm các tội về ma túy.
So với cùng kỳ năm 2021, ít hơn về số vụ và đối tượng nhưng lại cao hơn về số lượng ma túy bắt giữ.
Điển hình là chuyên án triệt phá đường dây mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh do đối tượng Trương Quang Sĩ, 36 tuổi, trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ cầm đầu, thu giữ 3,8 kg ma túy đá, 492 viên thuốc lắc.
Gần đây nhất, vào ngày 17 tháng 6, đơn vị đã phối hợp với lực lượng chức năng công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ thành công đối tượng Võ Trung Hồng, 50 tuổi.
chú huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh, thu giữ 4,9 kg ma túy các loại.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, các đối tượng cũng đã có.
Các cái thay đổi về cái phương thức thủ đoạn mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ địa phương khác về địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để bán cho các cái đối tượng sử dụng.
Trong đó các đối tượng thì cũng thường xuyên sử dụng các trang bị khoa học kỹ thuật, đặc biệt là các cái trang mạng xã hội.
Với tính chất đặc biệt nguy hiểm cho xã hội, được xem là tội phạm của các loại tội phạm, cho nên các đối tượng phạm tội về ma túy thường hoạt động rất tinh vi, phức tạp.
Đặc biệt là với các đối tượng có vai trò cầm đầu hoặc nắm giữ số lượng ma túy lớn, luôn sẵn sàng manh động chống trả.
Điều này đòi hỏi trong công tác đấu tranh phải luôn có những kế hoạch chi tiết, cụ thể, từ trinh sát, nắm địa bàn cho đến phương án đánh bắt đối tượng.
Để vừa hoàn thành nhiệm vụ đặt ra, vừa đảm bảo an toàn cho lực lượng làm nhiệm vụ. Thì trong cái quá trình mà chúng ta theo dõi cũng như là xác minh cũng như là lập cái kế hoạch bắt thì chúng ta cũng
Để mà đảm bảo an toàn cho các lực lượng bắt cũng như các cái người xung quanh, cũng như là đảm bảo cái việc mà thu thập chứng cứ để mà truy tố các cái đối tượng trước pháp luật.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, đơn vị đã trực tiếp và phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện, xử lý 45 vụ, 74 đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy.
Khởi tố 45 vụ, 60 đối tượng, thu giữ khoảng
5 kg ma túy đá tổng hợp, 3.090 viên thuốc lắc. Những con số này cho thấy quyết tâm đấu tranh bắt giữ tội phạm.
Và tinh thần mưu trí, dũng cảm của các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy.
Được các cấp chính quyền và nhân dân ghi nhận, đánh giá rất cao.
Thời gian tới, lực lượng phòng chống ma túy sẽ tăng cường các giải pháp phối hợp với công an các địa phương.
Đặc biệt là công an cấp xã, phường, thị trấn để tăng cường các cái giải pháp để đưa các cái đối tượng nghiện trái phép chất ma túy để cai nghiện.
Tiếp theo là chúng tôi đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn, triệt phá các cái đường dây mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ địa phương khác về địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuyên truyền đối với các chủ quán bar, vũ trường, nhà trọ, nhà nghỉ để họ nhận biết được.
Các cái dấu hiệu các đối tượng có thể thuê mướn các cái phòng trọ, các cái nhà nghỉ, lợi dụng các cái quán bar, vũ trường để tổ chức việc sử dụng trái phép ma túy.
Phát huy những kết quả đã đạt được, trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các ngành, các cấp và đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ đó huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy, ngăn chặn và từng bước đẩy lùi tệ nạn ma túy ra khỏi cộng đồng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn sự bình yên, hạnh phúc của.